Thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi đầu tư gần 33.000 tỷ đồng theo hình thức đối tác công tư để cải tạo hai khu dân cư dọc theo kênh Nhiêu Lộc.
Còn nhiều nhà cấp 4 lụp sụp, chất lượng sống chưa được bảo đảm, tiềm ẩn các nguy cơ về an toàn cháy nổ, vệ sinh môi trường.
Theo đó, khu quy hoạch 110 ha đất dọc kênh Nhiêu Lộc đoạn qua địa bàn quận 3, gồm khu dân cư phường 9 với tổng diện tích hơn 100.000 m2.
Tổng vốn dự kiến khoảng 14.000 tỷ đồng, sẽ gồm tổ hợp công trình nhà ở, công viên, trường học.
Trong đó nhà ở kết hợp thương mại dịch vụ có tầng cao tối đa 30 đến 40 tầng.
Tại khu dân cư phường 7 có diện tích hơn 97.000 m2 với tổng mức đầu tư khoảng gần 19.000 tỷ đồng.
Khu vực chỉnh trang khi thực hiện sẽ hình thành 7 dự án nhỏ, gồm dự án khu chung cư trung tâm thương mại Lê Văn Sĩ.
Dự án khu tái định cư tại khu vực xí nghiệp đầu máy Sài Gòn, khu vực nhà ga Hòa Hưng và các khu chỉnh trang đô thị tại một số phường của quận 3.